Truyền của nó hoặc mức độ kháng vaccine của biến thể mới. Theo ông Spahn, quyết định của Đức áp đặt các hạn chế đi lại đối với Nam Phi và một số quốc gia trong khu vực.
Chưa được quyết định là một biện pháp bảo vệ phòng ngừa cần thiết và chủ động.
Ông kêu gọi bất kỳ ai mới trở về từ miền Nam châu Phi, kể cả cách đây 10 đến 20 ngày, hãy tự cách ly và xét nghiệm PCR.
Giám đốc Viện Robert Koch RKI Lothar Kayler cho biết thêm.
Một số đột biến gen xuất hiện ở biến thể mới gợi ý rằng có thể có tốc độ lây truyền cao hơn.
Và có những đột biến khác vẫn chưa rõ ràng về ý nghĩa sinh học của chúng.
Điều đó có nghĩa là chúng tôi thực sự rất lo ngại.
Trong một tuyên bố vào hôm thứ Sáu, Bộ Y tế Israel cho biết đã phát hiện trường hợp đầu tiên của biến thể mới.
Ở một người trở về từ Malawi.
Người này cùng hai người khác nghi ngờ nhiễm là biến thể này đều đã được tiêm phòng đầy đủ và đang được kiểm dịch.
Thủ tướng Israel Naftali Bennett đã tổ chức các cuộc tham vấn với các chuyên gia y tế vào hôm thứ Sáu.
Liên quan đến biến thể này.
Ngay khi nhận thông báo về một trường hợp nhiễm biến thể mới xuất hiện ở trong nước.
Rất nhiều quốc gia ở quốc gia châu Á và châu Âu, bao gồm Đức, Cộng hòa Séc, Italy, Anh.
Đã nhanh chóng áp đặt các hạn chế nhập cảnh từ một số nước châu Phi vào thứ Sáu sau sự xuất hiện của biến thể này.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen cho biết, EU đã ngừng di chuyển bằng đường hàng không.
Từ toàn bộ khu vực Nam Phi trong bối cảnh lo ngại về biến thể Nam Phi mới được phát hiện.
Trong báo cáo đánh giá mối đe dọa từ biến chủng Omicron mới đây.
Trung tâm Kiểm soát Phòng ngừa Dịch bệnh châu Âu ECDC cho biết.
Dựa trên khả năng các vaccine COVID-19 hiện nay có thể không chống lại được chủng mới.
Cùng thực tế là nó có nguy cơ dễ lây truyền hơn.
Cơ quan đánh giá khả năng xâm nhập và lây lan trong cộng đồng của chủng mới.
Tại Liên minh châu Âu EU, khu vực kinh tế châu Âu EEA ở mức cao.
Trong trường hợp biến chủng Delta lại trỗi dậy ở EU và EEA.
Tác động từ sự xâm nhập và khả năng lây lan rộng hơn của chủng Omicron có thể rất cao.
ECDC cho biết thêm, EEA bao gồm các nước thành viên EU cùng Iceland.
Tuy nhiên, ECDC lưu ý rằng vẫn có sự thiếu chắc chắn đáng kể liên quan đến mức độ lây nhiễm.
Hiệu quả của vaccine, nguy cơ tái nhiễm và những đặc tính khác của biến chủng Omicron.
Ngoài Nam Phi và Botswana.
Nơi biến chủng Omicron được phát hiện lần đầu vào ngày 11 tháng 11.
Biến chủng mới cũng được tìm thấy tại Israel, Hồng Kông và Bỉ, một thành viên của EU.
ECDC kêu gọi các nước tiến hành giải trình tự gen và truy vết các ca nhiễm.
Đồng thời kêu gọi người dân không đến những khu vực bị ảnh hưởng.
Slovenia, nước chủ tịch EU hiện nay cũng thông báo trên Twitter rằng.
Một ủy ban chuyên gia y tế đã nhất trí cần áp đặt hạn chế tạm thời đối với toàn bộ hoạt động.
Nhập cảnh vào EU.
Từ khu vực phía nam châu Phi. Bảy quốc gia chịu ảnh hưởng bao gồm Botswana, Eswatini, Lesotho, Mozambique, Namibia, Nam Phi và Zimbabwe.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã đặt tên cho biến chủng B.1.1.529 được phát hiện lần đầu tại châu Phi là Omicron.
Đồng thời phân loại đây là biến chủng đáng lo ngại, mức nghiêm trọng nhất.
Danh sách biến chủng đáng lo ngại của WHO gồm.
biến chủng này là biến chủng đáng lo ngại mức nghiêm trọng nhất
Biến chủng này có 32 đột biến trong protein gai, phần mà hầu hết vaccine sử dụng để tạo khả năng miễn dịch chống nCoV.
Các đột biến protein gai có thể ảnh hưởng tới khả năng nhiễm và tốc độ lây lan của virus.
Cũng như khiến tế bào miễn dịch khó tấn công mầm bệnh hơn.
Các quan chức Liên minh châu EU vừa tổ chức cuộc họp khẩn và nhất trí.
Hối thúc toàn bộ 27 nước thành viên hạn chế hoạt động di chuyển từ miền Nam châu Phi vì biến thể B.1.1.529 Nam Phi.
Trước đó, Áo, Czech, Đức, Italy, Cyprus, Hà Lan và Anh đã đình chỉ các chuyến bay từ khu vực này.
Mỹ và Canada cũng siết chặt hạn chế đi lại từ khu vực.
Các biện pháp của Mỹ sẽ có hiệu lực từ ngày 29 tháng 11.
Nhật Bản thông báo yêu cầu cách ly 10 ngày đối với người đến từ phía nam châu Phi.
Philippines đình chỉ các chuyến bay, còn Arab Saudi, những tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE, Jordan và Maroc cũng áp dụng lệnh cấm đi lại.
Các quốc gia chịu ảnh hưởng của lệnh cấm bao gồm Nam Phi, Botswana, Eswatini, Swaziland, Lesotho, Namibia, Zambia, Mozambique và Malawi và Zimbabwe.
Bộ Y tế Nam Phi gọi động thái gấp rút áp đặt lệnh cấm đi lại là hà khắc.
Brazil sau đó cũng tuyên bố đóng biên giới với người đến từ 6 quốc gia trên, bắt đầu từ ngày 29 tháng 11.
Chính phủ Australia được cho là sẽ thông báo biện pháp hạn chế đi lại mới.
Vào cuối ngày hôm nay. Giới chức Nam Phi bày tỏ quan ngại sâu sắc về biến thể mới và nhận định biến chủng là nguyên nhân khiến số ca nhiễm tăng theo cấp độ số nhân ở nước này.
Giới khoa học đang chạy đua xác định mối đe dọa từ chủng mới này và có cần điều chỉnh các loại vaccine COVID-19 hiện tại hay không.
WHO cho biết có thể mất vài tuần để hiểu về chủng mới và đề nghị không vội áp hạn chế đi lại khi còn ít bằng chứng khoa học.
BioNTech và Pfizer cho biết đang nghiên cứu biến thể B.1.1.529 và sẽ quyết định có nên điều chỉnh vaccine hay không, chậm nhất trong 2 tuần.
Moderna thông báo sẽ phát triển mũi tăng cường chuyên đối phó với biến thể mới này, một trong ba chiến lược giải quyết mối đe dọa từ biến chủng mới của hãng.
Paula Zimmerman, hành khách trên chuyến bay của hãng hàng không quốc gia Hà Lan KLM, vừa qua đã đăng video cho thấy giới chức sân bay Schiphol.
Đã chặn hành khách rời khỏi chuyến bay khởi hành từ Cape Town, Nam Phi. Vừa hạ cánh nhưng không được phép rời máy bay, Zimmerman viết.
Trong video của Zimmerman, một thành viên của phi hành đoàn nói.
Chuyến bay từ Cape Town của chúng ta không thể vào Hà Lan mà không đi kèm các biện pháp hạn chế.
Mọi người đang tìm hiểu làm thế nào cho đúng và tôi sẽ báo ngay cho quý khách khi nhận được thông tin.
Sau 4 tiếng chờ đợi quyết định cuối cùng từ hãng hàng không, các hành khách từ Nam Phi đã được phép xuống máy bay.
Giới chức Schiphol sau đó đã thông báo đã chuyển các hành khách từ Nam Phi tới một địa điểm an toàn.
Hành khách được cung cấp đồ ăn, thức uống, họ đã làm xét nghiệm nCoV, đại diện sân bay Schiphol đăng trên Twitter.
Người phát ngôn của hãng hàng không KLM cho biết, chuyến bay từ Cape Town và một chuyến khác từ Johannesburg ở Nam Phi.
Đáp xuống sân bay Schiphol đều bị giữ lại để chờ biện pháp phù hợp.
Các hành khách được Bộ Y tế Hà Lan di chuyển bằng xe buýt riêng.
và đang cách ly trong lúc chờ kết quả xét nghiệm.